Thưa quý vị, tính đến sáng nay ngày 8 tháng 2, cả nước đã có 57 trên 63 tỉnh thành.
Cho 100% học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông đi học trở lại.
Các tỉnh thành phố còn lại cũng đã lên kế hoạch đưa học sinh đi học trực tiếp.
Trong tháng 2 năm 2022.
Đối với bậc trung học phổ thông, 63 trên 63 tỉnh thành phố đã cho học sinh đi học trực tiếp.
Vào ngày 7 tháng 2.
Các cơ sở giáo dục đại học, 100% các cơ sở giáo dục đại học đã có kế hoạch tổ chức.
Dạy học trực tiếp bắt đầu từ ngày 14 tháng 2.
Với bậc mầm non và tiểu học, đã có 63 trên 63 tỉnh thành phố lên kế hoạch đưa học sinh.
Đi học trực tiếp trong tháng 2 năm 2022.
Trong đó có 53 trên 63 tỉnh thành phố cho trẻ mầm non và học sinh tiểu học.
Bắt đầu học trực tiếp từ ngày 7 tháng 2 đến ngày 14 tháng hai.